Thí sinh tham dự kỳ thi tuyển sinh lớp 10 trung học phổ thông năm học 2019-2020 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã kết thúc ngày thi đầu tiên với môn thi ngoại ngữ.
Theo phản ánh của nhiều thí sinh thì đã có sai sót về lỗi chính tả trong đề thi này.
Ghi nhận tại một số điểm thi, nhiều thí sinh phản ánh câu 33 của đề thi môn tiếng Anh có sai sót về lỗi chính tả.
Cụ thể là giữa từ Jang và từ Jo.
Về thông tin này, ông Lê Hoài Nam, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm cho biết.
Sau khi nhận thông tin từ các điểm thi, Ban chỉ đạo hội đồng thi thành phố đã chỉ đạo cho thí sinh làm bài bình thường.
Ban chấm thi sẽ xem xét và giải quyết sau.
Theo đánh giá của nhiều thí sinh, đề thi môn tiếng Anh không khó và tương đương năm trước.
Có nhiều kiến thức căn bản, chỉ có một số câu nâng cao.
Đề thi vẫn có những câu hỏi về vấn đề trong thực tế nhưng ít hơn năm trước.
Đề thi sát với chương trình học và ôn tập, đa phần các câu hỏi vừa sức, chỉ có.
Và một số khá mới.